Sau khi lỡ kế hoạch chinh phục hang Sơn Đoòng vào hồi tháng 5 để tiếp đón Tổng thống Obama đến Việt Nam.
Đại sứ Mỹ Ted Osius đã bắt đầu chuyến thám hiểm chinh phục hang Sơn Đoòng vào ngày hôm nay.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 11, Đại sứ Mỹ Ted Osius cùng đoàn đã có chuyến thăm động Thiên Đường.
Trong di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đây được coi là kỳ quan tráng lệ và huyền ảo bậc nhất thế giới và được mệnh danh là hoàng cung trong lòng đất.
Chia sẻ sau khi khám phá động thiên đường, Đại sứ Mỹ Ted Osius cho biết.
Ông thực sự ngỡ ngàng trước vẻ đẹp tráng lệ và độc đáo mà thiên nhiên ban tặng cho kỳ quan này.
Sau khi thăm động thiên đường, sáng hôm nay ngày 20 tháng 1, Đại sứ Mỹ Ted Osius cùng đoàn.
Có chuyến khám phá hang động lớn nhất thế giới, hang Sơn Đoòng.
Theo lịch trình, Đại sứ Mỹ Ted Osius cùng đoàn sẽ có chuyến khám phá chinh phục hang Sơn Đoòng trong vòng 5 ngày.
Đây là lần thứ hai đại sứ Mỹ Ted Osius đến với Quảng Bình.
Trước đó, trong khuôn khổ hành trình đạp xe hơn 600 km từ Hà Nội vào thành phố Huế.
Đại sứ Mỹ Ted Osius đã đạp xe từ Hà Tĩnh vào Quảng Bình để thăm và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của động Phong Nha.